Tại Quảng Ngãi, lúc 6 giờ 30 phút sáng ngày hôm nay mùng 5 tháng 6 đã xảy ra cháy lớn tại cơ sở tập kết lốp xe ở xã Nghĩa Hòa, huyện Tư Nghĩa.
Đám cháy sau đó nhanh chóng lan rộng sang các cơ sở thu mua khác.
Xe chữa cháy cùng hàng trăm chiến sĩ tham gia dập lửa.
Sau 10 giờ thì đám cháy được khống chế, nhưng cơ sở này thì đã bị thiêu rụi.
Đám cháy bùng phát ban đầu tại cơ sở thu mua lốp xe của ông Huỳnh Hồng Thu ở xã Nghĩa Hòa, huyện Tư Nghĩa.
Sau đó đám cháy bùng phát dữ dội lan nhanh sang các cơ sở thu mua lốp lân cận.
Lực lượng địa phương hỗ trợ người dân vận chuyển các vận dụng gần đám cháy ra nơi an toàn.
Do các cơ sở kinh doanh tái chế lốp ô tô này nằm ngay trong khu dân cư nên việc chữa cháy gặp rất nhiều khó khăn.
Nguy cơ lửa cháy lan ra các khu vực lân cận là rất lớn.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy tỉnh Quảng Ngãi đã bố trí lực lượng khoanh vùng đám cháy để ngăn không cho lửa lây lan ra diện rộng.
Sau nhiều giờ nỗ lực dập lửa, đến 10 giờ sáng nay, đám cháy cơ bản đã được khống chế.
Vụ cháy không gây thiệt hại về người nhưng đã gây thiệt hại nặng cho hai cơ sở kinh doanh lốp xe ô tô.
Nguyên nhân vụ cháy đang được các cơ quan chức năng điều tra.
Điều đáng nói là tại xã Nghĩa Hòa, huyện Tư Nghĩa có rất nhiều cơ sở kinh doanh lốp xe ô tô rất dễ xảy ra cháy nổ.
Nhưng công tác phòng cháy chữa cháy chưa được các chủ cơ sở chú trọng.